Những ngày cuối năm, mưa lũ đã làm 4 người chết và mất tích tại hai tỉnh Phú Yên và Khánh Hòa.
Hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân, vụ lúa chính trong năm vừa gieo xạ lại bị ngập chìm trong nước.
Nguy cơ mất trắng là rất cao.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Tại vùng rốn lũ huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, nước sông Kỳ Lộ đang ở dưới mức báo động 2.
Gây ngập lụt chia cắt nhiều xã.
Đến chiều ngày 30 tháng 12 đã có một người chết do bị lũ cuốn trôi.
Ngôi nhà ở các xã Xuân Quang Ba, Xuân Phước, Xuân Long, Xuân Sơn Nam, Xuân Sơn Bắc và thị trấn La Hai.
Bị ngập nước trên dưới 1 mét.
Hộ với 909 nhân khẩu phải di rời.
Hơn 800 hecta lúa đông xuân mới gieo xạ ngập sâu, ước tính thiệt hại về giống gần 2 tỷ đồng. Năm nay sao là muộn về lụt muộn về chứ còn mấy mùa năm mà đâu có xuống giống xạ hết chứ đâu có mà như cái lụt như vậy bão vậy. Thành năm nay là thầy thôi cho giờ hư hết toàn bộ đồ.
Nông dân tỉnh Phú Yên đồng loạt gieo xạ lúa đông xuân bắt đầu từ ngày 20 tháng 12.
Thế nhưng giống lúa vừa gieo xuống đã gặp mưa ngập úng.
Tiếp đến, từ ngày 28 đến nay, mưa to ngập lụt làm cho gần 2.500 hecta lúa của tỉnh mới gieo xạ bị ngập và cuốn trôi.
Năm nay, thời tiết khá bất thường.
Nông dân các tỉnh Nam Trung Bộ đã bị động.
Trong việc ứng phó với mưa lũ. Làm là 6 sào ruộng mà ngập 3 ngày rồi, coi lúa rồi hư hết rồi, không còn gì hết, rồi đến liệp ở đây ngày lỡ thì người ta trâu phấn khởi, mà giờ coi như buồn quá, không ai trâu hết á. Đây là một cái đợt lũ bất thường, cái cơn mưa bất thường của cái cuối năm của dương lịch, cho nên là chính quyền và kể cả bà con cũng không có chủ động được. Các địa phương đang có cái báo cáo thống kê thiệt hại của bà con, kể cả nhà bị ngập, kể cả giếng nước mà bị ngập, và đặc biệt là cái việc xuống giống.
Trước thực trạng trên, tỉnh Phú Yên sớm quan tâm, hỗ trợ kinh phí, khắc phục thiệt hại do cơn lũ gây ra để bà con ổn định cuộc sống.
Trước mắt cần tập trung hỗ trợ giống lúa để cấp cho bà con gieo xạ lại cho kịp thời vụ.